Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm vừa cho biết, tính đến ngày hôm nay đã lấy tổng cộng là 2.532 mẫu xét nghiệm.
Của những người đã tiếp xúc với 4 ca dương tính mới đây.
Khẩn trương điều tra truy vết lấy mẫu xét nghiệm sau khi xuất hiện 4 ca mắc COVID-19 mới tại thành phố.
Cơ quan chức năng tp Hcm đã lấy mẫu xét nghiệm tổng cộng 2.532 mẫu của các trường hợp tiếp xúc với các ca dương tính.
Các bệnh nhân 1342, 1347, 1348 và 1349, trong đó 861 trường hợp tiếp xúc gần F1 đã có kết quả.
852 mẫu âm tính, 9 trường hợp đang đợi kết quả.
Với 1.671 trường hợp tiếp xúc của F1 tức F2 đã có 1.492 mẫu âm tính, 179 trường hợp đang chờ kết quả xét nghiệm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết hiện số người đang được cách ly tại các điểm cách ly tập trung của thành phố.
Là 1.743 người.
Số người đang được cách ly tại nhà nơi lưu trú là 2.390 người.